Ngày 21 tháng 6, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Quang Trọng, 29.
Tuổi, trú tại trung cư F Home, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Amida về hành vi vi phạm quy định an toàn ở nơi đông người.
Theo tài liệu điều tra, vào thời điểm cuối tháng 4 năm 2021, khi dịch bệnh COVID-19 bắt đầu bùng phát tại thành phố Đà Nẵng.
Bất chấp quy định hạn chế tụ tập đông người, Trọng với tư cách là giám đốc vẫn tổ chức cuộc họp có sự tham gia của trên 30 nhân viên thuộc công ty.
Tại cuộc họp này, Trọng yêu cầu các nhân viên bỏ khẩu trang, hô to các mục tiêu của công ty.
Sau cuộc họp, dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại công ty Amida làm 65 người nhiễm COVID-19, dẫn đến thành phố phải tiêu tốn hơn 7 tỷ đồng để phục vụ cho quá trình truy vết, cách ly, điều trị các bệnh nhân phát xuất phát từ ổ dịch này.
Hành vi của Nguyễn Quang Trọng đã vi phạm nghiêm trọng về quy định phòng chống dịch bệnh.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang cho tại ngoại bị can Nguyễn Quang Trọng và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục.